Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ ra quân.
Diễu hành xe cổ động cho hội thi tuyên truyền về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam.
Khu vực đồng bằng sông Hồng và các tỉnh lân cận.
Buổi lễ là một trong bốn nội dung của hội thi tuyên truyền về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam năm 2000.
Hội thi nhằm phát huy tính sáng tạo của các đơn vị tuyên truyền.
Đặc biệt là loại hình tuyên truyền lưu động về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam.
Đây cũng là sân chơi để các đội tuyên truyền lưu động giao lưu học hỏi kinh nghiệm.
Giới thiệu những cách làm sáng tạo hiệu quả trong việc tuyên truyền bảo vệ chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam tại địa phương mình.